Liên quan đến vụ việc người nhà tố Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc tắc trách khiến thai nhi tử vong trong bụng mẹ.
Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em Bộ Y tế vừa có văn bản chỉ đạo sau khi nhận được báo cáo nhanh của Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Hà Nội là cơ quan quản lý Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc chỉ đạo phối hợp với bệnh viện và các cơ quan chức năng.
Để giải quyết các công việc phát sinh nếu có, nhằm đảm bảo an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Tránh làm ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân trên địa bàn cũng như hoạt động của bệnh viện và ngành y tế.
Đối với Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc, Bộ Y tế đề nghị bệnh viện tiếp tục thực hiện giải quyết sự cố y khoa nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật hiện hành, đồng thời thông báo kết luận của hội đồng chuyên môn tới gia đình sản phụ và các cơ quan truyền thông đại chúng.
Đảm bảo khách quan, minh bạch, đảm bảo quyền lợi của người bệnh cũng như hoạt động của bệnh viện và ngành y tế.